Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Ninh vừa tiến hành triển khai thực hiện kỹ thuật xét nghiệm COVID-19.
Đây là nỗ lực góp phần tăng cường kiểm soát phòng chống dịch bệnh trong tỉnh.
Đồng thời giúp giảm áp lực cho tuyến trung ương.
Theo đó, phòng xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Ninh thực hiện xét nghiệm sàng lọc.
Bằng kỹ thuật real time RT-PCR, đây là kỹ thuật sinh học phân tử có độ nhạy, độ đặc hiệu cao.
Chẩn đoán nhanh virus SARS-CoV-2 có kết quả trong vòng 5 đến 6 tiếng.
Mỗi ngày có thể xét nghiệm cho 100 đến 150 trường hợp.
Trong giai đoạn đầu đưa vào hoạt động, song song với việc xét nghiệm tại đơn vị.
Trung tâm sẽ gửi mẫu đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để khẳng định lại kết quả.
Theo đề nghị của tỉnh Phú Yên, Tổng công ty Điện lực miền Trung chỉ đạo Công ty Điện lực Phú Yên.
Tạo điều kiện về thời gian thanh toán tiền điện để các doanh nghiệp tập trung nguồn lực.
Thu mua nguyên liệu giúp nông dân và ngư dân duy trì sản xuất, ổn định đời sống.
Xem xét không thực hiện phạt vi phạm hợp đồng khi các doanh nghiệp tạm dừng hoạt động.
hoặc giảm công suất do ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Với chương trình Áo xanh hành động được phát động vào giữa tháng 3.
Các đoàn viên thanh niên trong toàn tỉnh Quảng Nam đã sản xuất được 12.500 khẩu trang.
Hơn 2 kính bảo hộ, 220 lít dung dịch rửa tay sát khuẩn.
Cùng với số lượng lớn găng tay y tế đã được bàn giao cho các địa phương.
Các trạm kiểm soát tại 8 chốt kiểm dịch và tuyến biên giới Việt Lào.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài ra cũng tại các chốt kiểm dịch, lực lượng thanh niên xung kích của tỉnh đoàn Quảng Nam.
Cũng tổ chức luân phiên các giờ trong ngày, sẵn sàng làm nhiệm vụ hỗ trợ nếu có yêu cầu.